Doanh nghiệp cần từ 35 đến 37 nghìn lao động. Song thực tế, nguy cơ thất nghiệp tại các khu công nghiệp thường xảy ra lớn khi chính người lao động thực sự không muốn nâng cao tay nghề.
Muốn làm việc trong giai đoạn ngắn, sau đó nhảy việc, thậm chí chưa kể đến việc sa thải hàng loạt lao động lâu năm, lao động sau độ tuổi 35 tại những doanh nghiệp này.
Việc tuyên truyền để người lao động hiểu rõ không chỉ quyền lợi của mình trong chính sách bảo hiểm thất nghiệp mà còn phải để họ hiểu rõ nguy cơ thất nghiệp trong tương lai gần của chính họ là điều quan trọng và cần thiết.
Hàng tuần, trung tâm tổ chức sàn giao dịch giới thiệu việc làm vào ngày thứ năm để người lao động có cơ hội tìm được việc làm đúng mục đích, nhu cầu của mình hơn.
Mỗi phiên giao dịch thu hút hàng trăm lao động, thậm chí tổ chức phiên giao dịch trực tuyến kết nối với các tỉnh bạn hoặc các xã huyện để người lao động dễ dàng tìm được việc làm phù hợp hơn.
Hàng năm tổ chức như thế này thì thấy là việc rất là cần thiết.
Chúng ta có thể là tăng cường không phải một năm một lần mà có thể là hàng kỳ.
Để cho cái cơ hội giữa doanh nghiệp và những cái ứng viên nó nhiều hơn. Doanh nghiệp thì có cái điều kiện là giới thiệu nhiều về mình, giới thiệu nhiều về năng lực của doanh nghiệp cũng như giới thiệu về cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Và các cái ứng viên thì cũng hiểu được là những cái đòi hỏi ở bên các cái doanh nghiệp là như thế nào.
Từ đó thì nó cũng có cái sự định hướng trong cái việc là học tập, cái việc rèn luyện.
Trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã đến làm việc.
Với trung tâm được lần này lần thứ hai.
Tôi cho rằng là cái mô hình này là rất là tốt, có thể là tiếp tục hoàn thiện để làm cho cái hiệu quả kết nối giữa doanh nghiệp và người lao động nó tốt hơn.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm có một cái sự phối hợp với các trường và các cơ sở doanh nghiệp.
Trong cái quá trình thực hiện đó thì Trung tâm Dịch vụ Việc làm đứng ra là trung gian để kết nối hai đơn vị đó.
Thế thì cụ thể thì trong những năm qua thì Trung tâm Dịch vụ Việc làm thường xuyên là phối hợp với các doanh nghiệp xuống các trường để các cái trường cũng có một cái định hướng tốt đối với các cái nghề nghiệp của các doanh nghiệp.
cái thứ hai là trung tâm dịch vụ việt nam cũng đã kết nối với các doanh nghiệp và các nhà trường trong vấn đề đào tạo
Đồng làm việc, người lao động chưa có việc làm và có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp phải trực tiếp nộp một bộ hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp theo đúng quy định tại Điều 16 của Nghị định này cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm tại địa phương nơi người lao động muốn nhận trợ cấp thất nghiệp.
Vậy nên, trong trường hợp người lao động chưa đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp thì có thể nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp ở bất kỳ địa phương nào thuận tiện cho điều kiện của người lao động.
Trường hợp người lao động đã đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp ở một địa phương khác rồi, nếu muốn về quê hưởng trợ cấp thất nghiệp thì người lao động tham khảo thủ tục chuyển nơi hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Mức hưởng bảo hiểm thất nghiệp được tính như thế nào?
Khoảng 1 điều 8 thông tư 28/2015 TT Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xác định mức hưởng trợ cấp thất nghiệp như sau.
Mức hưởng hàng tháng bằng mức lương bình quân của 6 tháng liền kề có đóng bảo hiểm thất nghiệp trước khi thất nghiệp nhân 60.
Như vậy, theo quy định của pháp luật, mức hưởng trợ cấp thất nghiệp mỗi tháng người lao động được hưởng bằng 60% mức bình quân tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của 6 tháng liền kề trước khi nghỉ việc.
Thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Người lao động có thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 12 tháng cho đến 36 tháng thì được hưởng 3 tháng bảo hiểm thất nghiệp.
Từ năm thứ tư trở đi.
Mỗi năm đủ.
12 tháng được hưởng thêm một tháng bảo hiểm thất nghiệp nữa nhưng tối đa không quá 12 tháng.
Thủ tục nhận bảo hiểm thất nghiệp như thế nào?
Căn cứ theo điều 46 hưởng trợ cấp thất nghiệp của Luật Việc làm 2013 về thủ tục đăng ký bảo hiểm thất nghiệp.
Bước 1. Trong hạn 3 tháng.
Kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc, người lao động nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm do cơ quan quản lý nhà nước về việc làm thành lập.
Bước 2. Trong hạn 20 ngày kể từ ngày Trung tâm Dịch vụ Việc làm tiếp nhận đủ hồ sơ, cơ quan nhà nước có thẩm quyền ra quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trường hợp không đủ điều kiện để hưởng chế độ trợ cấp thất nghiệp thì phải trả lời bằng văn bản cho người lao động.
Bước 3. Tổ chức bảo hiểm xã hội thực hiện việc chi trả trợ cấp thất nghiệp tháng đầu tiên cho người lao động trong thời hạn 5 ngày kể từ ngày nhận được quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Bước 4. Hàng tháng người lao động phải đến trung tâm dịch vụ việc làm thông báo về việc tìm việc làm trong thời gian đang hưởng trợ cấp thất nghiệp theo đúng lịch hẹn kèm theo quyết định trợ cấp thất nghiệp.
Bước 5. Tổ chức bảo hiểm xã hội thực hiện chi trả trợ cấp thất nghiệp tháng đầu tiên của người lao động trong thời hạn 5 ngày làm việc.
Kể từ ngày nhận được quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp là một chính sách nhân văn của nhà nước, là bệ đỡ cho người lao động trong lúc khó khăn, thất nghiệp.
Tuy nhiên, người lao động cần phải định hướng bản thân, không chỉ hưởng phần trợ cấp từ bảo hiểm mà quan trọng hơn cả.
Cần tận dụng thời gian này để đào tạo, nâng cao tay nghề, sớm quay trở lại thị trường lao động.
Đó mới là mục tiêu cao nhất của chính sách bảo hiểm thất nghiệp của nhà nước, cũng như tạo nên một tương lai việc làm bền vững hơn cho chính họ.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.